Sáng nay theo giờ Việt Nam, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã tham dự phiên đối thoại giữa các nhà lãnh đạo các nền kinh tế APEC với khách mời.
Đây là hoạt động đa phương đầu tiên của các nhà lãnh đạo tại tuần lễ cấp cao APEC 2020.
Phát biểu khai mạc, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden khẳng định đây là dịp để các nhà lãnh đạo APEC cùng khách mời trao đổi về thách thức chung của khu vực và thế giới.
Thảo luận các sáng kiến, giải pháp nhằm thúc đẩy hợp tác, cùng hành động vì mục tiêu phát triển bền vững.
Các nhà lãnh đạo APEC và khách mời nhấn mạnh, ứng phó với biến đổi khí hậu là vấn đề cấp bách toàn cầu, đòi hỏi quyết tâm, trách nhiệm chính trị.
Cũng như sự đoàn kết của tất cả các nền kinh tế, kêu gọi tăng cường hợp tác quốc tế để giảm lượng khí thải, thúc đẩy chuyển đổi năng lượng bền vững, hướng tới tăng trưởng xanh.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng chia sẻ quan điểm của Việt Nam, coi ứng phó biến đổi khí hậu là ưu tiên trong quyết sách phát triển quốc gia.
Và cam kết mạnh mẽ về đạt phát thải ròng bằng không vào năm 2050, giảm phát thải metan, bảo vệ rừng và chuyển đổi năng lượng.
Chủ tịch nước đề nghị APEC và các đối tác đẩy mạnh hợp tác về năng lượng tái tạo và xanh hóa các ngành công nghiệp, phát triển nông nghiệp sinh thái và phục hồi tài nguyên, an sinh xã hội và chuyển đổi công bằng.
chủ tịch nước võ văn thường chia sẻ quan điểm của việt nam coi ứng phó biến đổi khí hậu là ưu tiên trong quyết sách phát triển quốc gia